Với chủ đề Góp tình trao Tết, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 1, tức ngày 21 đến ngày 23 tháng Chạp.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam diễn ra chương trình Gói bánh chưng xanh cùng người nghèo ăn Tết.
Chương trình là hoạt động thường niên do Ban Quản lý Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng các tổ chức xã hội chung tay thực hiện.
Nhiều năm qua, chương trình đã phát huy hiệu quả, góp phần động viên và sẻ chia.
Chung tay đón Tết với người nghèo tại nhiều địa phương trên cả nước.
Gói bánh chưng xanh cùng người nghèo ăn Tết năm nay là năm thứ sáu.
Do đó là hàng năm là các cái suất quà nó được tăng lên và số lượng quà nó cũng nhiều hơn.
Năm nay thì ban tổ chức sẽ vận chuyển trao cho đồng bào ở tỉnh Sơn La, Điện Biên.
Các gia đình khó khăn, các cháu mồ côi cơ nhỡ, các gia đình nạn nhân chất độc da cam.
Ở tỉnh Thái Bình, Nam Định và Thanh Hóa.
Đây là hoạt động.
Để các thế hệ người Việt Nam thể hiện sự đoàn kết tương thân tương ái.
Góp phần tiếp nối và phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách.
Giúp cho những người có hoàn cảnh khó khăn đón Tết cổ truyền Canh Tý đầy đủ và ấm áp hơn. Tôi thì công tác ở trong quân đội được 10 năm rồi. Và nếu tính ra thì ăn Tết ở cùng với gia đình thì cũng chỉ 2 đến 3 cái Tết thôi. Được tham gia những hoạt động như này thì.
Nó tăng thêm cái sự gắn bó và gợi lại cho tôi những cái cảm xúc không cùng gia đình nhưng mà cùng anh em đồng chí đồng đội và cùng đồng bào ở đây nó thật là đầm ấm. Nói chung là cảm xúc là rất vui, ở quê là không có như thế này đâu.
Tết năm nay là nói chung là có bánh chưng và hỗ trợ gạo là rất là vui vẻ.
Đón Tết là rất lành mạnh và hạnh phúc.
Thông qua hoạt động này, ban tổ chức giới thiệu tới du khách trong và ngoài nước.
Về nét văn hóa đặc sắc trong truyền thống đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Đặc biệt trong tầng lớp thanh niên, học sinh, sinh viên.
Góp phần bảo tồn, gìn giữ, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.